Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng đã có cuộc họp để thông tin cụ thể về diễn biến của bão số 12 và sơ lược về cơn bão số 13.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia dự báo cuối ngày hôm nay, bão số 12 sẽ mạnh cuối cấp 9, di chuyển nhanh, có khả năng tối và đêm nay bão sẽ mạnh đạt đỉnh.
Từ đêm nay đến sáng mai sẽ gây mưa lớn và gió mạnh. Các tỉnh từ Bình Định đến Khánh Hòa có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng ven biển gió mạnh cấp 8, giật cấp 10. Ngoài ra sẽ có sóng cao trên vùng biển.
Cơn bão này là cơn bão mạnh đến cấp 9 nên là sẽ gây ra sóng từ 5 cho đến 7 mét trên khu vực Biển Đông và vào gần bờ từ Quảng Ngãi cho đến Khánh Hòa thì cái sóng sẽ giảm đi một chút, còn.

Từ đêm nay đến hết đêm 11, rạng sáng ngày 12 tháng 11, các tỉnh Trung Bộ và Tây Nguyên sẽ xảy ra đợt mưa lớn từ 200 đến 400 mm, lưu ý một số tỉnh trọng tâm có mưa đặc biệt lớn.
Có nơi trên 450 mm ở các tỉnh từ Quảng Trị đến khu vực Bắc Khánh Hòa. Đây là cái khu vực trọng tâm mưa to nhất. Và trong cái đợt này thì lưu ý là cục bộ thì có những cái điểm ở khu vực Quảng Nam, Quảng Ngãi hay là Bình Định sẽ phải lưu ý có những cái nơi cục bộ có mưa to 450 cho đến hơn 500 mm.
Với kịch bản mưa như hiện nay thì trên các sông ở miền Trung sẽ xuất hiện một số đợt lũ. Ngoài ra, lưu ý đất tại khu vực này đã bị bão hòa do trong thời gian ngắn chịu một lượng mưa lớn nên nguy cơ xảy ra sạt lở đất rất cao.